Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 đã đặt ra sức ép lớn đối với mỗi cá nhân và toàn xã hội.
Chính sự sợ hãi, lo ngại nguy cơ lây nhiễm từ khách du lịch nước ngoài mà một số cơ sở dịch vụ đã từ chối phục vụ.
Thậm chí là có biểu hiện tẩy chay, kỳ thị vô căn cứ đối với du khách nước ngoài.
Tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy, trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội vô cùng băn khoăn và lo lắng.
Khi nhận được chia sẻ của một người em, việc có du khách nước ngoài tìm đến 6 khách sạn ở Ninh Bình thì đều bị từ chối phục vụ lưu trú.
Có một trường hợp là một bạn làm ở trong khách sạn thì bạn ấy có gặp một khách ở Ninh Bình và khách ấy đã bị 6 khách sạn khác từ chối.
Và khách sạn của bạn ấy thì bạn ấy, nơi bạn ấy làm việc thì bạn ấy cũng không thể nhận khách được, bởi vì là bạn ấy cũng nói là.
Thực ra thì bọn em cũng muốn nhận khách, thế nhưng mà khi bọn em nhận khách thì lại bị là dân làng hoặc là dân địa phương.
Họ phản đối và vì thế cho nên là.
Bản thân các cơ sở lưu trú cũng có những trường hợp họ muốn nhận khách nhưng mà họ lại không được.
Họ không có được cái sự ủng hộ từ phía.
Gọi là cộng đồng cư dân địa phương, và vì thế cho nên họ cũng buộc phải dừng cái việc đón khách.
Tuy nhiên, theo đại diện đơn vị lữ hành, những biểu hiện hành vi kỳ thị du khách sẽ ảnh hưởng xấu tới hình ảnh của Việt Nam.
Điểm đến vốn được mệnh danh là hiếu khách, thân thiện và an toàn.
Thật sự cũng như là một cái ảnh hưởng coi như là rất nhiều.
Cho ngành du lịch. Đặc biệt là từ trước đến giờ có khi du khách đến Việt Nam.
Việt Nam được biết đến là một đất nước.
Hòa bình, yên bình và rất hiếu khách. Nhưng bây giờ do.
Covid mà như là khách đến Việt Nam bị từ chối.
Hoặc coi như là bị coi như là phục vụ có cái thái độ nó không tốt thì thật sự.
Đây là một cái không riêng gì của ngành du lịch mà nó ảnh hưởng tất cả.
Về cách nhìn của du khách thế giới với cũng như là bản thân Việt Nam.
Nhiều người là bây giờ là rất là sợ khách nước ngoài.
Nhất là để mà giao lưu ấy thì hầu như là mọi người đều không thích.
Vì lý do là khách nước ngoài không chịu đeo khẩu trang nên rằng là ai cũng sợ hết.
Chứ còn nếu mà là nước ngoài mà tuân thủ cái đeo khẩu trang như là người Việt mình ấy.
Thì không có gì là để kỳ thị cả.
Xuất phát hoàn thuần túy từ tâm lý, một tâm lý nghi ngại, tâm lý sợ hãi.
Thành thử ra người ta đã đồng nhất tất cả những người nước ngoài với tính cách như là những cái tác nhân truyền nhiễm.
Như vậy có nghĩa rằng là phải giải quyết hoàn toàn cái khâu từ tâm lý.
Nhìn nhận được rằng trong mỗi một cái ca tiếp xúc như vậy, trong mỗi trường hợp tiếp xúc như vậy.
Không phải là lúc nào cũng có khả năng gây bệnh và một khi chúng ta đã được trang bị đầy đủ.
Những cái cơ sở khoa học của cái sự hiểu biết xung quanh cái bệnh dịch.
Covid-19 này thì hoàn toàn chúng ta có thể thắng thế được điều đó.
Có thể thấy dịch bệnh xảy ra là điều không ai mong muốn, các chủ cơ sở kinh doanh và người dân cần.
Có những ứng xử hài hòa, chuẩn mực đối với tất cả các du khách nước ngoài, bởi mỗi du khách quốc tế.
Chính là một đại sứ du lịch quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam. Để kịp thời chấn chỉnh.
Giữ gìn hình ảnh đất nước con người Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo chúng ta vừa chống dịch.
Vừa phải giữ được phát triển kinh tế, đồng thời giữ được hình ảnh thân thiện, hiếu khách của Việt Nam trong.
Mắt bạn bè quốc tế.